Chính phủ vừa thông qua đề nghị xây dựng nghị định của Chính phủ về chính sách đối với cán bộ công chức viên chức.
Và người hưởng lương trong lực lượng vũ trang công tác ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Chính phủ giao Bộ Nội vụ chủ trì, phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan xây dựng nghị định trên.
trình chính phủ trong năm hai nghìn mười tám
Trong quá trình xây dựng nghị định, Bộ Nội vụ nghiên cứu tiếp thu ý kiến của các thành viên chính phủ.
Bảo đảm nội dung của nghị định phù hợp với quy định hiện hành và nghị quyết số 27 ngày 21 tháng 5 năm 2000.
Của hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về cải cách chính sách tiền lương.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.